Cũng mong giấc mộng đổi đời, anh Dương Văn Thạch ở xã Vi Hương, huyện Bạch Thông cùng với ba người khác trú tại huyện Bắc Nẵm khấp khởi lên đường xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Sang làm công việc nặng nhọc được 3 tháng, anh Thạch và một người bạn bị cơ quan công an phía bên Trung Quốc bắt giam với lý do không có giấy tờ xuất nhập cảnh.
để được về nhà nhiều gia đình đã bắt giam
Nhiều gia đình phải bán gia sản, vay mượn họ hàng, nộp cho cò mồi vài chục triệu đồng mới đưa được người thân về.
Tuy nhiên, không phải ai cũng may mắn như vậy.
Trên thực tế, có không ít người phải bỏ mạng khi đi lao động chui.
Chỉ tính riêng từ đầu năm 2019 đến nay, tại Bắc Kạn, số người xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động là 265 người.
Trong đó có 70 người bị cơ quan chức năng Trung Quốc bắt giữ, trao trả.
Hiện vẫn còn hàng trăm người vẫn đang làm việc chui tại đây.
Không phải là có phải 100% bà con sang bên kia là có công ăn việc làm ổn định và có thu nhập ổn định.
Theo cái mức cái môi giới hoặc là những cam kết ban đầu và có thể là có xảy ra cái tình trạng là bị bắt nhốt ở cái cơ quan chức năng Trung Quốc đã làm cái việc đó.
Có trường hợp là 11 tháng, có tuyên án bị giam.
Cái đấy là có, vừa rồi có trường hợp là chết do cái nguyên nhân gì đó.
Với.
Thứ ba nữa là đa số thì cũng chỉ là vì cả tin.
Mặc dù thời gian qua, tỉnh Bắc Kạn đã tổ chức gần 6.000 buổi tuyên truyền cho hơn 256.000 lượt người về việc không tham gia xuất cảnh trái phép.
Tuy nhiên, số lượng người xuất cảnh trái phép vẫn gia tăng.
Hầu hết số lao động chui sang Trung Quốc làm ăn đều có hoàn cảnh khó khăn, thiếu việc làm ổn định.
Hệ lụy khôn lường do lao động chui ai cũng có thể nhận thấy.
Vậy nhưng nhiều người vẫn đánh cược số phận của mình.
Với mong muốn đổi đời.
Bộ Y tế vừa ban hành công văn khuyến cáo người dân không được sử dụng khí N2O với mục đích vui chơi giải trí.
Trong công văn này, Bộ Y tế nêu rõ khí N2O là danh mục hóa chất hạn chế sản xuất kinh doanh trong lĩnh vực công nghiệp.
Như vậy là khí N2O chỉ được phép mua bán sản xuất với mục đích là sản xuất công nghiệp, không được cấp phép để mua bán sản xuất với mục đích sử dụng cho người.
Tội phạm tín dụng đen hay cho vay nặng lãi có quan hệ mật thiết với tội phạm.
Có tổ chức. Thế nhưng với luật hiện hành thì đa phần hình thức cho vay hỗ trợ tài chính theo kiểu này là các giao dịch quan hệ dân sự, dẫn đến việc là khung hình phạt cho loại tội phạm này vẫn chưa tương xứng với những hệ lụy mà nó mang đến.
Bên cạnh đó, hiện loại tội phạm này đã có những biến tướng tinh vi hơn, không hoạt động nhỏ lẻ mà đằng sau đó là cả một tổ chức đường dây với những chuỗi cửa hàng trải dài khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Dẫn đến những khó khăn trong công tác điều tra xử lý, bóc gỡ toàn bộ đường dây là rào cản lớn trong công tác đấu tranh với loại.
Tội phạm này của lực lượng công an. Hành hung, xông vào nhà, sử dụng vũ lực tấn công gia chủ, đổ chất bẩn, chất thải, uy hiếp người thân của con nợ.
Đây là những hành vi thường thấy nhất của một lực lượng xã hội đen được gọi với cái tên đòi nợ thuê.
Thắng hẹn trả tiền em thì xong em đến thì Thắng chuyển nhà rồi thì gặp anh của Thắng. Thì em đánh anh Thắng lấy cái xe máy của anh Thắng.
Người ta có vay tiền của bạn với cả anh em, thì bạn em có nhờ, mấy anh em có nhờ là đi lên đòi tiền, thì trong lúc nói chuyện thì em có đấm người ta.
Từ những vụ việc rất nhỏ lẻ điển hình như thế này thì hàng loạt những hệ thống, những đường dây cho vay với lãi suất cắt cổ.
Dần được hé lộ. Điển hình gần đây nhất là vụ triệt phá đường dây tín dụng đen lớn nhất của cả nước từ trước đến nay.
Núp bóng dưới vỏ bọc là công ty hỗ trợ tài chính Nam Long tại tỉnh Thanh Hóa, có chi nhánh và hoạt động cho vay lãi, đòi nợ thuê dọc suốt 63 tỉnh thành trên cả nước.
Điều đáng nói là đa phần các hoạt động cho vay của các công ty theo kiểu này là các thỏa thuận quan hệ dân sự.
Thế nhưng đằng sau của những hệ thống cửa hàng, chi nhánh hỗ trợ tài chính, cho vay tín chấp là hoạt động của cả một tổ chức xã hội đen với quy mô lớn.
Tội phạm hoạt động tín dụng đen thì nó gắn liền với hoạt động của tội phạm có tổ chức.
Thế nhưng mà trong cái điều 201 thì nó là cái tội phạm ít nghiêm trọng, khung hình phạt cao nhất chỉ có 3 năm tù thôi.
Cho nên đa phần các địa phương là cái việc áp dụng biện pháp ngăn chặn rất là khó khăn.
Cho nên mà muốn điều tra mở rộng và làm rõ các đối tượng cầm đầu đứng đằng sau.
Các cái tổ chức tín dụng này, tín dụng đen này thì rất là khó khăn, cho nên chúng ta cũng cần phải có những cái tháo gỡ.
Các cái đối tượng hiện nay là nó sẽ đứng đằng sau, đứng đằng sau và để cho các cái đối tượng mà đòi nợ hoạt động ra mặt.
Còn các đối tượng cầm đầu mà có đầu tư vốn thì nó sẽ đến đằng sau, cho nên rất khó xử lý đối với các loại đối tượng này.
Không chỉ vậy, tội phạm tín dụng đen không đơn thuần chỉ hoạt động cho vay lãi cao truyền thống.
Mà hiện nay còn có những biến tướng thủ đoạn vô cùng tinh vi.
Tìm mọi cách tiếp cận với người có nhu cầu vay vốn qua những hình thức khác nhau như vay trực tuyến.
Cấu kết với nhân viên ngân hàng gây khó khăn cho người vay với các thủ tục hành chính nhiêu khê.
Qua đó giới thiệu người vay đến các công ty hỗ trợ tài chính cho vay với lãi suất cao, v.v.
Trước những diễn biến vô cùng phức tạp, Bộ Công an đã xây dựng các kiến nghị cho các cơ quan có liên quan.
Chủ động xây dựng các biện pháp phòng ngừa cũng như tham mưu hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật hiện hành.
Sao cho phù hợp với tình hình thực tế, đáp ứng yêu cầu công tác đấu tranh với loại tội phạm này trong tình hình mới.
Theo Tổng cục Thống kê, do giá xăng dầu và giá điện tăng mạnh cùng với ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi.
Nên chỉ số giá tiêu dùng gọi tắt là CPI tháng 5 tăng 0,49% so với tháng trước.
Cụ thể, có 9 trên 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng chính tăng giá.
Nhóm giao thông.
Có mức tăng cao nhất.
Điện nước và vật liệu xây dựng.
Đồ uống và thuốc lá.
Hàng hóa và dịch vụ khác.
Thiết bị và đồ dùng gia đình.
Giải trí và du lịch.
Hàng ăn và dịch vụ ăn uống.
Nguyên nhân khiến CPI tháng 5 tăng là do kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 kéo dài.
Cùng với việc giá xăng dầu điều chỉnh hai đợt khiến bình quân giá xăng dầu tăng.
Làm tăng CPI chung 0,.
Tổng cục Thống kê cũng cho biết tháng 5 lạm phát chung có mức tăng cao hơn lạm phát cơ bản.
Điều này phản ánh biến động giá.
Chủ yếu do giá xăng dầu.
Lạm phát cơ bản 5 tháng đầu năm nay so với cùng kỳ ở mức là 1,9.
Dù đã được bàn giao cho người dân về ở.
Thế nhưng không những không có nước sạch để sử dụng.
Mà ngay cả hệ thống điện cũng không được lắp đặt tại đây để người dân có thể đấu nối sử dụng.
Đó là thực trạng kéo dài nhiều năm nay.
Tại khu đất dịch vụ.
Phường Vạn Phúc, Hà Đông, Hà Nội.
Thuộc dự án đầu tư và xây dựng Hà Đông.
Người dân nơi đây đang phải sinh sống trong tình cảnh không nước sạch, không điện.
Cuộc sống gặp muôn vàn khó khăn bất tiện.
Nhiều năm qua, khi không có nước sạch để sử dụng.
Người dân tại khu dịch vụ phường Vạn Phúc, Hà Đông, Hà Nội.
Phải dùng những bể chứa nước này để đựng nguồn nước giếng khoan.
Tuy nhiên, nhìn những chiếc bể bị ố vàng như thế này.
Thì không ai dám chắc nguồn nước giếng khoan đủ đảm bảo.
Và người dân chỉ dám dùng nước này để sinh hoạt, tắm rửa.
Còn nước để nấu ăn thì phải đi mua những bình nước đóng sẵn.
Hộ dân sinh sống lâu nhất tại đây đã được 4 năm.
Và hộ mới nhất cũng chỉ trải qua 2 năm, không biết đến mùi nước sạch là gì.
Không những không có nước sạch để sử dụng.
Mà ngay cả hệ thống điện cũng không được lắp đặt tại đây.
Để người dân có thể đấu nối sử dụng.
Những cột điện như thế này được dựng lên tạm bợ bằng những cây tre, cây luồng, khúc gỗ.
Đó là đường dây điện mà người dân phải tự chủ động móc nối từ nhiều nơi khác nhau.
Để có thể có điện sử dụng.
Đến đây thì là toàn khoan giếng xong rồi cho bơm lên trên này này.
Xong rồi lọc cát ở dưới là cát, cát với lại sỏi, than.
Xong bắt đầu lọc thì nó chởng đây, nó chởng đây xong rồi nó xuồng vào bể.
Nhưng mà nói chung là.
Ăn thì là phải mua nước ăn chứ không dám ăn cái gì nước này.
Có tắm rửa thôi.
Nguồn điện thì xin lung tung, nhà nọ xin của nhà kia.
Mà nó nhiều già lắm.
5.000 một số có 4.500 rồi là 4.000, 3.500.
Theo như là trước là người ta nói là cơ sở hạ tầng là đường này, điện này, nước là có sẵn.
Các chú đến là chỉ việc lắp đặt thôi.
Nhưng mà cùng là chả lấy lắp đặt gì cả.
Lúc đến đây là điện nước không có, là đời sống dân rất là khổ.
Nên nó cho toàn dùng các cái thùng phi mới để xây tạm bợ để lọc nước.
Còn điện thì mua bên này với giá là 4.000 một số.
Nhưng mà thực tế lên là hơn 5.000 là vì họ thu thêm.
Thế là một với hai nữa là nó điện rất yếu.
Điện này chỉ để dùng mỗi bóng đèn với lại quạt thôi.
Còn không dùng được cái gì, bếp không dùng được, phải dùng ga.
Lý giải về sự bất bình thường này, đại diện Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng quận Hà Đông cho biết.
Dự án đất Vạn Phúc này thì xong cơ bản từ những năm 2011.
Nhưng mà tuy nhiên thì do là cái quy hoạch của khu đất dịch vụ nó còn phụ thuộc vào quy hoạch của các cái dự án lân cận.
Nếu do vậy mà về đấu nối thì phải chờ các cái dự án đấy thực hiện thì mới có thể coi như là đấu nối được.
Cũng theo vị này, hiện nay hệ thống nước sạch và điện đã được đơn vị triển khai lắp đặt và đấu nối.
Tuần vừa rồi thì bạn anh cũng đã thực hiện xong.
Cái việc đấu nối nước điện đấy thì bây giờ là bà con đã có thể dùng điện, dùng nước được rồi.
Theo ghi nhận tại khu vực đất dịch vụ phường Vạn Phúc, hệ thống đường ống nước sạch và điện mới được lắp đặt.
Tuy nhiên, thực tế lại trái ngược hoàn toàn với điều mà đại diện Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng Hà Đông nói.
Đến nay, người dân vẫn chưa được sử dụng bởi hệ thống đường ống vẫn đang dang dở như thế này.
Nước sạch và điện là hai thứ tất yếu trong cuộc sống.
Nhưng thật trớ trêu.
4 năm qua, người dân tại đây lại không được sử dụng những tiện ích này.
Việc lắp đặt hệ thống điện nước và để người dân được sử dụng chính là trách nhiệm mà chính quyền địa phương và các đơn vị liên quan phải làm trong thời gian sớm nhất.
Trong 24 giờ qua, ở vùng núi Bắc Bộ đã có mưa vừa, mưa to đến mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm trên 24 giờ.
Một số nơi ở Thái Nguyên, Hà Giang, Phú Thọ, Tuyên Quang, Quảng Ninh mưa lớn hơn với lượng từ 133 đến 205 mm.
Dự báo ngày và đêm nay, vùng núi Bắc Bộ và cả vùng núi Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa lớn từ 80 đến 130 mm, có nơi trên 150 mm.
Các nơi khác ở hai khu vực này lượng mưa thấp hơn từ 30 đến 70 mm.
Cảnh báo ngày và đêm nay, trên các sông suối ở vùng núi Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Với biên độ lũ lên từ 2 đến 4 mét, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi.
Những nơi cần cảnh giác cao vào hiện tượng trên trong 1 đến 4 tiếng tới.
Là huyện Mường Tè, Phong Thổ, Sìn Hồ, Tam Đường của Lai Châu, huyện Mường Nhé, thị xã Mường Lay, Mường Trà, Nậm Pồ của Điện Biên.
Phần cuối chương trình là những thông tin dự báo thời tiết.